Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 14 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mở đầu là thông tin từ Công an tỉnh Gia Lai, đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với hoạt động lợi dụng không gian mạng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hàng chục đối tượng ở trong và ngoài nước cấu kết với nhau thông qua thủ đoạn gài bẫy nhận quà, ngoại tệ, giấy tờ từ nước ngoài gửi về Việt Nam.
Hai đối tượng trong đó có một đối tượng là người nước ngoài đã bị bắt và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thu tập, tàng trữ, trao đổi mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai máy tính xách tay.
Bốn điện thoại, hơn 130 triệu đồng, phong tỏa hơn 40 tài khoản ngân hàng, thu nhiều sim điện thoại, thẻ tài khoản ngân hàng và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đường dây lừa đảo này có chân rết ở nhiều quốc gia châu Á khác nhau.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo nhiều nạn nhân ở các nước như Nhật Bản, Philippines, Campuchia, Thái Lan, Việt Nam.
Với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng và hàng trăm ngàn đô la Mỹ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục triệu tập làm việc với nhiều đối tượng khác có liên quan, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Tuấn Kiệt, chú tại tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo, chú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo hoa nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô.
Kiệt khai nhận mua từ một người đàn.
Ông không quen biết tại Campuchia với giá 500.000 đồng một hộp và đang trên đường vận chuyển về Đồng Nai để bán kiếm lời thì bị bắt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt Bạo là đồng bọn với Kiệt, làm nhiệm vụ đi trước dẫn đường tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng cấm trên đi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hàn Văn Quý Mùi, 21 tuổi, quê tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ trái phép.
Mùi bị bắt khi có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép trên tuyến đường ở ấp Việt Kiều, xã Xuân Hiệp, thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống và 158 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 5,6 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mùi tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ thêm 402 viên pháo nổ loại pháo bi có trọng lượng 1,9 kg.
Qua đấu tranh, Mùi khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch về cất giấu để bán kiếm lời thì bị bắt.
Thưa quý vị, khi mà công nghệ ngày càng phát triển để mang lại sự tối ưu cho cuộc sống của mọi người thì đi kèm với nó là mặt trái của sự tân tiến này.
Đó là rất dễ để lộ thông tin cá nhân. Điều này đã khiến cho việc lừa đảo online ngày càng dễ dàng hơn.
Trong đó thì lừa đảo vay tiền online là một trong những vấn nạn hiện nay.
Các hình thức lừa đảo vay tiền online rất tinh vi và điều này đã khiến cho nhiều người dễ dàng rơi vào bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Như trường hợp của nạn nhân này, sau cài ứng dụng và vay tiền trên một app online với số tiền 43 triệu đồng.
Sau khi hoàn tất thủ tục và đợi xét duyệt, nạn nhân đã nhận được lời mời kết bạn của một đối tượng kết bạn trên Zalo.
Thông báo với nạn nhân là có một khoản vay cần được giải ngân.
Rồi từ đó, các đối tượng đã liên tục đưa ra các vấn đề như lỗi khai báo, sai cú pháp để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền sửa lỗi để có thể được giải ngân khoản vay.
Với tâm lý cần tiền, nạn nhân đã thực hiện theo các yêu cầu của đối tượng.
Đến lúc nhận ra mình đã bị lừa thì đã muộn.
Lại cái số tài khoản, cho nên là em đã chuyển cho đối tượng là 3 triệu lần đầu tiên. Sau đó khoảng chừng 10 phút sau, một số điện thoại nặc danh gọi cho em báo là em để bị sai cú pháp, cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa là số tiền 6,6 triệu. Cứ như thế là em đã chuyển khoảng 6 lần.
Thì lúc đó là em mới biết em bị lừa.
Theo chuyên gia tâm lý tội phạm, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Tuy nhiên, các đối tượng thường đánh vào tâm lý cần tiền gấp với thủ tục nhanh gọn.
Các đối tượng lừa đảo đã khiến nhiều người dùng sập bẫy, thực hiện cài đặt các app vay tín dụng về điện thoại theo hướng dẫn.
Và không biết rằng bản thân đã để lộ lọt thông tin, hình ảnh cá nhân từ thiết bị.
Rất nhiều người vẫn lựa chọn những cái app này để.
Mà vay tiền. Bởi vì sao? Vì trước hết đó là họ rơi vào cái tình trạng là họ quẫn bách về mặt tài chính.
Cho nên kể cả những người mà đã được có cái sự cảnh báo.
Nhưng trong cái bối cảnh họ quẫn bách về mặt kinh tế.
Họ không vay mượn được ở đâu nữa.
Mà trong khi cái nợ đến hạn phải trả.
Có khi là những cái lãi mẹ đẻ lãi con nó rất lớn.
Hoặc có khi người ta lại đang cần cho một cái việc sử dụng gì rất cấp bách trong cuộc sống hàng ngày.
Cho nên người ta cũng không còn cách nào khác.
Người ta đã lao vào cái việc là chấp nhận.
Mặc dù họ biết là có thể có những cái nguy hiểm, những cái rủi ro.
Sắp tới diễn ra trước mắt.
Nhưng họ vẫn chấp nhận cái điều đó.
Theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Được sửa đổi bổ sung năm 2014.
Cụ thể với số tiền từ 50 triệu đồng trở lên.
Đối tượng thực hiện hành vi có thể phải chịu hình phạt tù theo khoản 2.
Điều 174 từ 2 năm đến 7 năm tù.
Một trong những mặt khách quan của hành vi.
Để thỏa mãn tội danh này.
Chính là đưa ra một thông tin gian dối.
Không có thật.
với mục đích chiếm phạt
Chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi.
Có nhiều diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác.
Trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng.
Để được tư vấn hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Người dân không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân.
Khi chưa xác định chính xác website.
Ứng dụng và danh tính tư vấn viên.
Tuyệt đối không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Mà các đối tượng lạ cung cấp rụ rỗ.
Nhanh chóng trình báo cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi phát hiện thủ đoạn mạo danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoặc bị mạo danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị.
Lãnh đạo Sở Du lịch Thừa Thiên Huế cho biết.
Từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Tức là ngày 28 tháng Chạp.
Đến ngày.
6 tháng Giêng Tết âm lịch Giáp Thìn.
Ước tính có khoảng 102.000 lượt khách.
Đến địa phương này để tham quan.
Và tăng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Doanh thu ước đạt là 160 tỷ đồng.
Tăng 4,82% so với dịp Tết Nguyên đán.
Riêng các điểm di tích do Trung tâm Bảo tồn Di tích.
Cố đô Huế quản lý.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 Tết.
Miễn phí vé tham quan đối với du khách nội địa.
Và người dân địa phương.
Và đã đón hơn 104 lượt khách vào thăm.
Trong đó có.
trong đó có khoảng mười hai sáu trăm linh khách quốc tế
Và 92 khách nội địa.
Vào ngày 13 tháng 2.
Các điểm di tích trở lại bán vé bình thường.
Cũng có khoảng 16 lượt khách vào tham quan.
Sở Du lịch Kiên Giang cho biết.
Đơn vị này vừa hỗ trợ đưa một đoàn khách du lịch.
Gần 300 người Đài Loan Trung Quốc.
Trở về nước.
Khi đoàn khách này gặp sự cố ngoài ý muốn.
Trong tour tại Phú Quốc, Kiên Giang.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm nay.
Theo thông tin ban đầu.
đoàn khách gần ba trăm linh người đài loan trung quốc

Đã đặt các gói tour với công ty We Love Tour.
Có trụ sở tại Đài Bắc.
Theo lịch trình thì đoàn tham quan Phú Quốc.
Từ ngày mười tháng 2.
Tức là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Đến ngày 14 tháng 2.
Sự cố hy hữu bắt nguồn từ việc là công ty phía Đài Loan.
Hứa sẽ chuyển cho đối tác Việt Nam toàn bộ chi phí đi lại.
Và thanh toán của đoàn Đài Loan.
Trước khi đoàn bắt đầu chuyến tham quan tại Việt Nam.
Nhưng tới nay thì công ty phía Việt Nam.
Mới chỉ nhận được chưa đến 10% số tiền.
Do vậy, khi đến với Phú Quốc.
Đoàn được công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch quốc tế.
Winner Việt Nam tiếp nhận.
Và thông báo mỗi cá nhân sẽ phải trả thêm.
20 đô la Mỹ để được tiếp tục hành trình.
Trước tình hình này thì ngành du lịch địa phương.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vào cuộc thanh tra và hỗ trợ.
Để du khách về Đài Loan đúng theo lịch trình.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cho biết.
Giá cả thị trường Tết tại các địa phương.
Trong những ngày trước, trong Tết.
Có tăng và đan xen nhau.
Nhưng không xảy ra tình trạng.
Là thiếu hàng và sốt giá.
Thị trường cơ bản bình ổn trong kiểm soát.
Nhất là trong bối cảnh mà người dân.
Có xu hướng giảm tiêu dùng trong năm nay.
Theo đó thì thị trường giá cả.
Tại Hà Nội thời điểm trước Tết.
Giá cả các hàng hóa thiết yếu cơ bản.
Tăng theo quy luật và do nhu cầu.
Mua sắm tại thủ đô cao.
Trong các ngày đầu năm thì hoạt động mua sắm.
Dần trở lại bình thường vào các ngày mùng 3, mùng 4.
Khi hầu hết các hệ thống siêu thị.
Trở lại hoạt động bình thường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì tiểu thương tại các chợ.
Đã bắt đầu bán hàng trở lại.
Sức mua tập trung chủ yếu là rau củ quả.
Và thực phẩm tươi sống.
Tại các chợ đầu mối thì giá các mặt hàng.
Thiết yếu như là lương thực, thực phẩm.
Bắt đầu giảm giá với mức giá ngày thường.
Theo Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Nguồn cung các mặt hàng tiêu dùng.
Và lương thực thực phẩm trong nước.
Vẫn dồi dào, đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Nên là giá cả dự kiến không có quá nhiều biến động.
Hôm nay là ngày 14 tháng 2.
Ngày lễ tình nhân.
Và cũng là ngày mùng 5 Tết Nguyên đán.
Các mặt hàng phục vụ cho ngày lễ này.
Đang đa dạng.
Tuy nhiên thì sức mua lại trầm lắng hơn so với mọi năm.
Vẫn như mọi năm.
Anh Hùng lại đến cửa hàng sô cô la.
Để tìm mua các sản phẩm làm quà tặng cho người mình thương.
Trong ngày lễ tình nhân.
Người yêu mình lại rất thích sô cô la.
Nên là mình muốn mua sô cô la.
Để tặng cho người mình thương.
Vào dịp năm nay.
Cả năm nay thì mình thấy.
Thực tế thì nó khá rẻ so với năm ngoái.
Và mẫu mã đa dạng hơn.
Tuy thị trường quà tặng.
Đa dạng sự lựa chọn cho người mua.
Nhưng do trùng với dịp Tết Nguyên đán.
Nên sức mua không cao.
Nhiều cửa hàng không nhập nhiều hàng.
Do đã dự đoán được sức mua năm nay.
Năm nay là ra Tết mùng.
Mùng 5.
Đã là lễ rồi.
Cho nên là bên mình phải chuẩn bị trước Tết.
Ví dụ như là chuẩn bị trước hoa.
Ho sáp, ho khô.
Vừa mới ra Tết xong thì một số cửa hàng.
Các cái chủ vườn người ta vẫn chưa làm việc.
Cho nên là lựa chọn hoa.
Cũng hơi khó.
Thị trường bán ra thì là rất là chậm.
Ngoài các kênh mua hàng truyền thống.
Việc mua sắm online trên các sản thương mại điện tử.
Cũng được nhiều người lựa chọn.
Doanh thu một tuần trước Tết Nguyên đán.
Của các dòng sản phẩm sô cô la.
Chỉ tính trên sàn Shopee lên tới 2 tỷ đồng.
Tăng 91% so với cùng kỳ.
Nguyên do vì đây là thời điểm cận Tết.
Người tiêu dùng có xu hướng mua.
Để sử dụng đồng thời cho cả dịp Tết.
Và dịp lễ Valentine.
Tuy nhiên, khi bước vào những ngày sau Tết.
Xu hướng này lại giảm dần.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế.
Đáng chú ý trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, vừa qua xã Tân Ân, huyện Ngọc Hiển.
Tỉnh Cà Mau phối hợp với huyện Đoàn Ngọc Hiển.
Câu lạc bộ Nụ Cười Hồng.
Và các tổ chức thiện nguyện ở tp hcm.
Tổ chức chương trình Xuân tình nguyện Tết yêu thương.
Cho hàng ngàn trẻ em ở địa phương.
Ban tổ chức chương trình đã trao 500 suất quà.
Cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
đồng thời ban tổ chức đã trao năm trăm linh xuất quà cho các hộ nghèo
500 xuất quà và xe đạp.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Ngoài ra, chương trình còn diễn ra sôi động.
Với các trò chơi dân gian dành cho các em thiếu nhi.
Như đi cà kheo, ném vòng, chọi lon, đập bong bóng.
Các em nhỏ tham gia chương trình.
Còn được nhận nhiều phần quà ý nghĩa.
Khi tham gia các trò chơi dân gian.
Và được trải nghiệm với những gian hàng miễn phí.
Như giải khát không đồng, gian hàng quần áo yêu thương.
Gian hàng bánh kẹo tuổi thơ.
Đặc biệt nhất của chương trình.
Là các cơ sở đoàn, ấp khóm trên địa bàn.
Cùng tham gia gói và nấu 1.500 đòn bánh tét.
Trong 54 nồi được xếp thành hình chữ S.
Bản đồ nước Việt Nam.
Sau khi nấu chín, bánh tét sẽ được trao tặng.
Cho các hộ nghèo, cận nghèo, các em học sinh.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Xã Tân Ân và thị trấn Rạch Gốc.
Với một mục đích chăm lo khích lệ.
Động viên các em học sinh, các hộ hoàn cảnh khó khăn.
Hưởng một cái Tết trọn vẹn.
Hàng trăm kỹ sư công nhân.
Đang hối hả thi công.
Chạy đua về đích trong hầm núi Vung.
Hầm đường bộ dài thứ tư cả nước.
Theo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện nay, các hạng mục công trình.
Trên toàn dự án cao tốc Cam Lâm - Vĩnh Hảo.
Đạt sản lượng 7.125 trên 7.587 tỷ đồng.
Đạt gần 94% giá trị hợp đồng.
Dự án cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Thuộc dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc.
Tuyến Bắc Nam phía Đông.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Dự án cao tốc này hoàn thành.
Sẽ đấu nối với cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Và cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
đã thông xe vào ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Kết nối tuyến cao tốc.
Từ thành phố Hồ Chí Minh với Khánh Hòa.
Hạng mục quan trọng nhất.
Của dự án cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo.
Là hầm núi Vung.
Hầm núi Vung có chiều dài 2,25 km.
Gồm hai ống hầm.
Mỗi ống hầm có 3 làn xe.
Bề rộng 14 m.
Hầm núi Vung được thông vào tháng 8 năm 2000.
Đây là hầm đường bộ dài nhất.
Cao tốc Bắc Nam và dài thứ tư cả nước.
Hơn 100 kỹ sư, công nhân.
Đang hối hả thi công những công đoạn.
Cuối cùng của ống hầm phải.
Tại ống hầm này, bê tông vỏ hầm.
Đã hoàn thành.
Dưới ánh đèn chiếu sáng.
Các công nhân đang chia nhiều tốt thi công.
Bê tông mặt đường, rãnh thoát nước.
Với tiến độ đã đạt 80.
Gần 1.000 mặt hàng thời trang.
Gia dụng, hóa mỹ phẩm, thực phẩm.
Bánh kẹo, mứt Tết.
Được bày bán trong chương trình.
Chợ Tết Việt năm hai nghìn.
Diễn ra tại tp hcm.
Tất cả các mặt hàng đều được bán với giá ưu đãi.
Giảm từ 20% đến 70%.
So với giá niêm yết.
Chợ Tết Việt.
Với chủ đề.
Buôn có bạn, bán có phường.
Mang phong cách Tết xưa.
Sẽ tái hiện nét văn hóa truyền thống.
Qua không gian trang trí ngập tràn.
Màu sắc lễ hội đậm nét xưa.
Có sự nhộn nhịp ấm cúng.
Và cũng là hoạt động thường niên.
Do Hội Nữ Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hàng năm.
Tạo sân chơi kết nối giao thương.
Giữa các nữ doanh nhân thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam.
Hàng năm thì Hội Nữ Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Là tổ chức cái chợ Tết.
Của hàng năm.
Nhằm mục đích là chúng tôi để cho các hội viên.
Có cái kết nối giao thương lẫn nhau.
Để mà giới thiệu về.
Cái doanh nghiệp mình cũng như các sản phẩm.
Của doanh nghiệp mình đang cung ứng ra thị trường.
Với yêu cầu làm sao trước hết.
Là các hội viên sử dụng.
Sản phẩm lẫn nhau.
Để mà có một cái kết nối.
Để phát triển cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của trong hội viên.
Sau đó chúng tôi lan tỏa ra bên ngoài.
Để làm sao có thêm những cái lượng.
Khách hàng không phải là hội viên.
Và thường cái chợ Tết thì chúng tôi.
Mang một cái ý nghĩa và yêu cầu á.
Là chủ yếu là làm sao.
Để mà marketing giới thiệu.
Sản phẩm chứ còn cái.
Không phải chỉ bán hàng trong ngày.
Mà quan trọng là cái sự kết nối.
Sau đó, dù các doanh nghiệp.
Khi mà kết nối thì có thể người ta đặt hàng.
Qua online, qua điện thoại.
Thì cái đó mới là cái quan trọng.
Chúng tôi nói là cái B2B đó.
Điều đặc biệt tại chợ Tết Việt.
Là các nữ doanh nhân trực tiếp bán hàng.
Tại các bàn, quầy hàng của mình.
Năm nay, tham gia.
Chợ Tết Việt 2024.
Có 130 bàn giao thương của các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất của hội viên Hawi.
Và các doanh nghiệp.
Đến từ các tỉnh thành phía Nam.
Đã giới thiệu và bán gần 1.000.
Thời trang, phụ kiện, hóa mỹ phẩm.
Mỹ nghệ đến các loại thực phẩm khô.
Đông lạnh, chay, mặn, bánh kẹo.
Tham gia phiên chợ Tết Việt.
Với mức giá ưu đãi từ 20 đến 70.
Hôm nay mình mang đến.
Cái chương trình này là.
Những cái đặc sản vùng miền như là.
Miến dong này, nấm hương này.
Củ cải khô này.
Mứt gừng Huế này.
Mứt gừng Huế này là của mình.
Hợp tác sản xuất.
Và đóng gói.
Những cái sản phẩm của mình giới thiệu tại đây.
Là nó cũng.
Mang cái hương vị của Tết nữa.
Và mình mong muốn.
Là được tất cả những.
Khách hàng gần xa.
Ủng hộ cho mình.
Để tụi mình được khởi nghiệp.
Ngày càng phát triển.
Những cái sản phẩm hôm nay.
Thì theo như chương trình.
Tụi mình sẽ giảm giá từ 20 đến 70.
Tùy vào cái mặt hàng.
Cũng như các sản phẩm thực phẩm đặc trưng của ngày Tết.
Các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm.
Tại hội chợ Tết Việt hai nghìn.
Cũng có những chương trình khuyến mãi hấp dẫn.
Thật sự là đến với Hội Doanh nhân thành phố.
Trong hội chợ dịp Tết này.
Thời trang Ruby Love.
Trên chất liệu linen thêu tay.
Mong muốn là được cho khách hàng có những nhiều trải nghiệm.
Và có một chương trình giảm giá rất là tốt.
Từ 10 đến 50.
Tùy sản phẩm.
Nghi thì luôn mong muốn là.
Khách hàng sẽ có một cái đẹp khác biệt.
Tại vì phụ nữ ai cũng đẹp.
Nhưng mà nếu mình khác biệt.
Thì mình sẽ để lại dấu ấn riêng cho mọi người.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ phiên được Hawi tổ chức hàng năm.
Đã góp phần kích cầu thị trường mua sắm Tết.
Bên cạnh đó.
Sở Công Thương đã phối hợp với các tỉnh thành.
Cũng như tổ chức hội nghị kết nối.
Cung cầu giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và 50 tỉnh thành.
Để chuẩn bị cho hàng hóa phục vụ cao điểm Tết.
Năm nay, dự kiến lượng hàng hóa.
Chuẩn bị cho mua sắm Tết trị giá.
Trên 20.000 tỷ đồng.
Để chuẩn bị cho cái hàng hóa.
Mua sắm Tết.
Chúng tôi đã phối hợp với các tỉnh thành.
Từ nhiều tháng trước.
Và trong tháng 12 vừa qua.
Thì hội nghị kết nối cung cầu.
Hàng hóa giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và 50 tỉnh thành đã được diễn ra.
Với sự tham gia rất là đông đảo.
với cộng đồng doanh nghiệp của thành phố hồ chí minh
Và các tỉnh.
Các hợp đồng cũng đã được ký kết.
Các nguồn hàng cũng đã được chuẩn bị.
Và hiện nay đang đưa về.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi theo dõi sức mua trên thị trường.
Những ngày đầu năm.
Có những cái tín hiệu rất là tích cực.
Hệ thống mua sắm.
Truyền thống và điện tử.
Cũng đã có những cái.
Kênh bán của mình.
Và đều phát huy để phục vụ cho.
Nhu cầu gia tăng trong cái dịp Tết lần này.
Về chủng loại.
Chúng tôi nhìn thấy.
Chúng tôi ghi nhận ở thị trường.
Là rất là nhiều hàng hóa phong phú.
Từ các vùng miền.
Những sản phẩm OCOP.
Những sản phẩm được chế biến.
Một cách công phu.
Đã được thực hiện trong suốt thời gian vừa qua.
2 năm liên tiếp.
Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cả nước.
Thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Trong đó năm 2000.
Đạt 5,85 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư vào các khu công nghiệp.
Lần đầu tiên đạt kỷ lục trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Kể từ khi thành lập cho đến nay.
Con số mới nhất công bố cho thấy.
Lần đầu tiên tổng vốn đầu tư.
Rót vào các khu công nghiệp.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt 1 tỷ đô la Mỹ.
Đạt gần gấp đôi kế hoạch.
Và tăng 84% so với năm 2022.
Trong đó có gần 223 triệu đô la Mỹ.
Vốn đầu tư nước ngoài.
Tăng hơn 13% so với năm 2022.
Hiện thành phố có 16 dự án mới.
Với vốn đầu tư đăng ký 63 triệu đô la Mỹ.
Và 34 dự án điều chỉnh vốn.
Với vốn tăng 160 triệu đô la Mỹ.
Còn với đầu tư trong nước.
Tổng vốn thu hút đầu tư.
đạt mười tám năm trăm linh triệu đô la mỹ
tăng ba mươi một tỷ đồng
Tương đương 789 triệu đô la Mỹ.
Tăng 124% so với năm 2022.
Nhiều năm qua.
Một trong những điểm yếu trong thu hút đầu tư.
Vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là thiếu quỹ đất.
Nhất là quỹ đất lớn, đất liền thửa.
Để hút những dự án quy mô lớn.
Để giải quyết điểm nghẽn này.
Thủ tướng đã chấp thuận bổ sung khu công nghiệp Phạm Văn Hai 1 và 2.
Với quy mô 668 hectare.
Và quy hoạch phát triển các khu công nghiệp tp hcm.
Bên cạnh đó.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm.
Cũng đề xuất đưa vào quy hoạch hàng.
Hectare quỹ đất cho khu công nghiệp.
Nếu được thông qua.
thì đây là nguồn lực đất đai chuẩn bị cho giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn
Và các năm tiếp theo.
Để đón các tập đoàn hàng đầu trên thế giới.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới.
Suy giảm lạm phát.
Và xung đột vũ trang tăng cao.
Nhưng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2023.
Vẫn đạt gần 9,5 tỷ đô la Mỹ.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết so với mức dự báo.
Hồi tháng 12 năm 2023.
Số kiều hối chuyển về thực tế.
Cao hơn 500 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý, so với năm
Kiều hối chuyển về tăng tới 43.
So với cùng kỳ.
Và là mức tăng trưởng cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Duy trì tỷ trọng cao.
So với tổng lượng kiều hối của cả nước.
Còn so với tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Vào thành phố Hồ Chí Minh năm 2023.
Kiều hối gấp 2,7 lần.
Bằng khoảng 14% GRDP của thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ngân hàng nhà nước.
Kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tăng.
Nhờ xu hướng tăng trưởng lao động và làm việc ở nước ngoài.
Xét theo khu vực.
Thì lượng kiều hối chuyển về từ khu vực châu Á.
Chiếm tỷ trọng cao nhất.
Và tăng trưởng 143,8%.
so với cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Thêm vào đó.
Kinh tế vĩ mô ổn định.
Và môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Cùng với cơ chế chính sách của chính phủ, của ngân hàng nhà nước.
Về thu hút kiều hối và các hoạt động văn hóa, du lịch và thể thao.
Hoạt động kết nối đã trở thành.
Yếu tố nền tảng và động lực thúc đẩy tăng trưởng.
Nguồn lực kiều hối trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, hệ thống mạng lưới và dịch vụ chi trả kiều hối.
Của các ngân hàng thương mại.
Và các doanh nghiệp trực tiếp chi trả kiều hối.
Đã rất phát triển.
Gói ghém những gì ngọt ngào nhất.
Của vùng đất nắng gió.
Vào trong những chiếc chậu.
Nhiều người đã ví von như vậy.
Về nho kiện.
Cho đến lúc này, Ninh Thuận vẫn là nơi duy nhất.
Đưa ra thị trường nho kiển.
Chính vẻ đẹp khác lạ của nho kiện.
Đã giúp dạng cây kiển này.
Luôn có sức hút trên thị trường hoa, cây cảnh mùa Tết.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của bản tin Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Những chùm nho mà nhìn vào là muốn ăn ngay.
Những lá nho xanh mướt rất bắt mắt.
Đó là những điều quen thuộc.
Khi ở giữa vườn nho Ninh Thuận.
Nhưng ở đây điều quen thuộc bỗng trở nên mới lạ.
Khi được gói ghém trong từng chậu kiển.
Nho Kiển là vậy.
Ông Hoài đã nhiều năm gắn bó với công việc.
Đưa cây nho vào chậu kiển.
Nhưng đến lúc này, những nhà vườn như ông.
Vẫn thừa nhận đây là việc không dễ dàng. Chung là nó khó đụng vào mặt đó. Ví dụ như mình cắt cành ra, mình bón phân cũng ít, nó đâu phải như ngoài mình bỏ vô mình chạy nước nó đầy nó đi tìm đường nó rong, nó đi tìm rễ nó hút. Còn cái này là nó.
Từ khu vườn này, hàng trăm chậu nho kiện.
Đưa vào thị trường Tết.
Ít tuổi nhất là một năm.
Nhiều tuổi là từ 4 đến 5 năm.
Gốc nho uốn lượn, lá nho mềm mại.
Và ấn tượng nhất là trên cây nho trong chậu kiển.
Những chùm trái vẫn căng bóng.
Hợp tác xã A8 đã tuyển chọn tất cả.
Các giống nho cho trái đang có ở Ninh Thuận.
Để đưa vào chậu kiển.
Dù là giống nho cũ hay giống nho mới.
Thì tất cả cũng đều cho trái.
Không khác gì những giàn nho trong vườn.
Thích nho kiểng là ví dụ chùm nho là trong phong thủy là nó sum xê rồi tượng trưng cho gia đình sum họp sum vầy. Bởi vì cái chùm nho là nó gồm nhiều trái nó gắn kết với nhau á. Một chậu nho kiểng rẻ thì từ 350 đến 400 ngàn đồng.
Cao tiền hơn thì có thể lên đến 4 triệu đồng.
Đây là chậu nho kiển 3 tầng đứng đầu về giá bán.
Cao tiền nhưng nhiều người vẫn tìm cách để mua cho bằng được.
Mình chơi xong hết mình mượn viên.
Là nó chín hết mình hái mình ăn. Tại cái này.
Nó không có thuốc men bao nhiêu.
Mình chơi xong mà con lấy cái này đập đi.
Ra ngoài trồng.
Cho nó lên vàng.
Bắc Nam vẫn đạt luôn.
Ví dụ như gần Tết là mình không có đi xe đò được.
Xe hàng được.
Mình lên tàu lửa.
Mình gõ ra nó nhanh hơn.
Từ đầu tháng Chạp.
Các nhà vườn ở Ninh Thuận đã xuất bán nho kiển.
Dù rằng sức tiêu thụ chung trên thị trường hoa.
Cây cảnh Tết năm nay không mạnh.
Nhưng nho kiện thì vẫn bán chạy.
Không rực rỡ như chậu mai, chậu cúc.
Những chậu nho kiện mang đến một vẻ đẹp khác.
Từ vùng đất nắng gió Ninh Thuận.
Vẻ đẹp của sự sống mãnh liệt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.